Cất giấu 8 bọc ma túy đá trong người rồi đến quán cà phê ngồi, Trương Ngọc Thanh Phong.
trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tạm giữ hình sự điều tra.
Cụ thể vào trưa ngày 19 tháng 7 tại quán cà phê trên địa bàn khóm 1.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính Trương Ngọc Thanh Phong.
Qua đó đã phát hiện thu giữ trên người đối tượng 8 bọc ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng, nghi vấn là ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Phong, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ 4 bọc ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng và một bọc ni lông chứa chất bột màu trắng.
Nghi là heroin, hai cân điện tử cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Bước đầu Phong khai nhận các tăng vật trên là ma túy đá và heroin.
Đối tượng cũng được xác định dương tính với ma túy đá.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với công an xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
Vừa truy bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 11 năm lẩn trốn.
Vào ngày 28 tháng 8 năm 2011, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Ra quyết định truy nã đối với Vũ Như Vũ, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Đông Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Vũ đã có hành vi vay mượn và chiếm đoạt hơn 4 tỷ đồng.
Của các hộ dân trên địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, sau đó bỏ trốn.
Hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ Tư pháp do đồng chí Đặng Hoàng Oanh.
Thứ trưởng Bộ Tư pháp làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Bộ Công an.
Về công tác thi hành pháp luật xử lý vi phạm hành chính.
Đồng chủ trì buổi làm việc có Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện tốt chức năng tham mưu.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước, ban hành triển khai thực hiện nhiều chủ trương.
Chính sách, pháp luật, đề án, dự án nhằm giải quyết những vấn đề đặt ra.
Cả trước mắt và lâu dài về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thực tiễn 5 năm qua, hơn 70% số vụ việc vi phạm hành chính trên toàn quốc.
Do các lực lượng chức năng trong công an nhân dân phát hiện xử lý.
Riêng năm 2021, lực lượng công an nhân dân đã xử phạt hơn.
Vụ vi phạm hành chính, chiếm 74% số vụ vi phạm hành chính bị xử phạt trên toàn quốc.
Các vụ việc được xử lý kịp thời, nghiêm minh, đúng đối tượng, thẩm quyền.
Trình tự, thủ tục theo quy định của pháp luật, góp phần thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Đánh giá toàn diện khách quan về kết quả đã đạt được.
Chỉ ra những vấn đề cần tiếp tục tháo gỡ, khắc phục, góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính của lực lượng công an.
Đoàn kiểm tra cũng đánh giá, thời gian qua, công tác thi hành pháp luật.
Về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự thường xuyên được lãnh đạo.
Bộ Công an quan tâm chỉ đạo, từ đó tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính.
Trong việc tổ chức thực hiện, áp dụng pháp luật nhằm đảm bảo hiệu lực.
Hiệu quả thực thi pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị chức năng tiếp thu, tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Đầy đủ kết luận kiểm tra, chấn chỉnh kịp thời các hạn chế, chú trọng đẩy mạnh công tác.
Kiểm tra tình hình thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực địa bàn đơn vị quản lý.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, sáng nay đoàn đại biểu Bộ Công an.
Do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cùng đại diện các đơn vị khối cảnh sát.
Đã thành kính tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm trong trụ sở Bộ Công an.
Đoàn đã dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 34.
Công bố các pháp lệnh quy định nhiệm vụ, quyền hạn và chế độ cấp bậc hàm sĩ quan, hạ sĩ quan của cảnh sát nhân dân.
Đây là mốc son lịch sử của lực lượng cảnh sát nhân dân và cũng từ đó ngày 20 tháng 7 hàng năm trở thành ngày truyền thống của toàn lực lượng.
Trải qua 60 năm, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn khắc ghi lời dạy của người.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Không ngừng lớn mạnh và trưởng thành, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Giữ vững trật tự an toàn xã hội của đất nước trong mọi tình huống.
Với nhiệm vụ vô cùng vẻ vang mà Thiếu tướng Vũ Hùng Vương vừa mới chia sẻ.
Thì lực lượng cảnh sát nhân dân đã được Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công tặng bức chướng với 16 chữ vàng.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước vì dân, quên phục vụ.
Vâng, có thể thấy rằng trong 16 chữ vàng nói về phẩm chất của cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Thì hai chữ đầu tiên là mưu trí, dũng cảm, thể hiện rất rõ qua cuộc đấu tranh.
Với các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Và mưu trí dũng cảm là vừa có chất thép vừa phải có sự mềm mại trong điều tra phá án.
Đấu tranh không khoan nhượng, đấu tranh đến cùng với các loại tội phạm.
Vâng, câu chuyện về những người lính hình sự trên đất cảng Hải Phòng.
Quả đấm thép trong đảm bảo an ninh trật tự ở đây sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn.
Về phẩm chất này của người cảnh sát nhân dân.
Những năm đầu thập niên 90 của thế kỷ trước đến năm 2000.
Hải Phòng được biết đến là nơi hoành hành của những tên tội phạm hình sự.
Khét tiếng như Minh Mộc, Phúc Sâm, Cu Nên, Dung Hà. Nạn trộm cướp lừa đảo bằng trò đỏ đen.
Bảo kê trên các tuyến giao thông trọng điểm, các bến bãi ở thành phố Cảng diễn ra khá nhức nhối.
Hoạt động của chúng không chỉ gây hoang mang dư luận cả nước bởi tính manh động, nguy hiểm.
Mà còn bởi tính tổ chức cao, hoạt động theo băng nhóm, hàng chục tên và luôn sử dụng vũ khí nóng gây án.
Đứng trước thách thức đó, cảnh sát hình sự thành phố Hoa Phượng Đỏ đã mưu trí.
Cảm, kiên cường.
Lập nhiều chiến công đặc biệt xuất sắc, trấn áp và triệt xóa hàng loạt ổ nhóm tội phạm lớn.
Đem lại sự bình yên cho thành phố.
Ngày nay, cùng với cả nước, thành phố Hải Phòng đang có những bước phát triển mạnh mẽ về kinh tế.
Đời sống xã hội nhờ sự bình yên, an toàn.
Bây giờ thì tại thành phố Hải Phòng, người dân đã rất quen thuộc với hình ảnh những người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Mang trên tay tấm biển HP22.
Với phương châm lấy phòng ngừa ngăn chặn tội phạm làm chính thì tình hình an ninh trật tự đã được đảm bảo.
Các loại tội phạm về hình sự đã giảm đáng kể và mang lại sự an tâm cho người dân của thành phố Hoa Phượng Đỏ.
HP22 là sáng kiến về tổ công tác đặc biệt của Công an thành phố Hải Phòng.
Bắt đầu từ tháng 4 năm 2022 với các biện pháp tuần tra, chốt điểm, mật phục, kiểm tra hành chính, vây giáp.
Đã tạo ra thế trận liên hoàn trong phòng ngừa, phát hiện, ngăn.
Chặn từ sớm từ xa và đấu tranh xử lý kịp thời các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Mưu trí, dũng cảm, linh hoạt không chỉ là phẩm chất của các chiến sĩ cảnh sát hình sự thành phố Hải Phòng.
Mà còn là của cả lực lượng cảnh sát hình sự trong cả nước và lực lượng cảnh sát nhân dân nói chung.
Những năm gần đây, trung bình mỗi năm, lực lượng cảnh sát nhân dân điều tra khám phá 50.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, 20.000.
Vụ phạm tội về ma túy.
Vụ phạm tội vi phạm pháp luật về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, môi trường, sử dụng công nghệ cao.
Tỷ lệ điều tra khám phá các loại án hình sự đạt trên 75%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90%.
Đặc biệt, với phương châm chủ động phòng ngừa, lực lượng cảnh sát nhân dân đã đóng góp quan trọng.
Trong việc thực hiện vượt mục tiêu kéo giảm tội phạm mà Quốc hội đặt ra hàng năm.
Đây là thông tin liên quan đến vụ 6 ngư dân, 8 ngư dân của tỉnh.
Bình Thuận bị mất tích. Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết đã điều động một trực thăng.
Để tìm kiếm các nạn nhân theo đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Cụ thể, Bộ Quốc phòng điều động máy bay DHC-6 số hiệu 773, dự bị 711 bay tìm kiếm và chỉ thị mục tiêu cho 4 tàu mặt nước.
Đang tìm kiếm tại khu vực cách Tây Bắc đảo Sinh Tồn, quần đảo Trường Sa khoảng 80 hải lý.
Trước đó vào tối 19 tháng 7, ông.
Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã ký công văn hỏa tốc gửi Ủy ban Quốc gia.
Về ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn về việc đề nghị điều động trực thăng bay tìm kiếm xung quanh khu vực.
Phát hiện bốn ngư dân trôi giạt trên biển, được một tàu cá Bình Định cứu sống vào chiều ngày 19 tháng 7.
Theo thông tin từ 4 thuyền viên này, tàu BTH 97478 TS bị sóng lớn đánh chìm vào lúc 5 giờ ngày 9 tháng 7.
Các lao động trên tàu đã chia ra đi trên hai thuyền thúng chai.
Trong đó thúng có 7 người trong thời gian lênh đênh trên biển có 3 người do đói khát và bị thương tích trước đó nên đã tử vong.
Các thuyền viên trên tàu đành bỏ thi thể trôi trên biển không rõ vị trí.
Thuyền thúng còn lại có 8 người, hiện vẫn chưa có thông tin.
Tiếp tục thông tin về phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại nơi là gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa đã phải tạm ngừng hai lần để hội ý.
Như tin đã đưa, 6 bị cáo gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo trên đã sử dụng phương tiện như máy tính, điện thoại di động để đăng tải lên mạng xã hội.
Những thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động, xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, làm ảnh hưởng an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Cơ quan điều tra xác định các bị cáo đã đăng tải 5 video và một bài viết trên mạng xã hội. Qua phân tích, giám định và xác định đây là hành vi có tổ chức.
xâm phạm đến cơ quan nhà nước, tổ chức tôn giáo và cá nhân. Tại phiên xét xử hôm nay, tòa đã triệu tập một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, trong đó có cha mẹ Diễm My, nạn nhân được cho là bị bắt cóc, và ông Võ Văn Thắng, điều viên công an huyện Đức Hòa. Nhiều bị hại và nhân
Chứng đã có mặt, có đơn xin vắng mặt. Trước những ý kiến xin hoãn phiên tòa, đề nghị thay đổi chủ tọa vì không đáp ứng được kiến nghị của luật sư, hội đồng xét xử đã phải hai lần hội ý và quyết định tiếp.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thị xã Phước Long đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm điều tra, làm rõ cái chết của một nạn nhân được xác định là Phạm Tạo, 68 tuổi.
Trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, được phát hiện trong tư thế treo cổ tại nhà.
Vào sáng ngày 19 tháng 7, người nhà của ông Tạo đến nhà ông ở khu phố Bình Giang 2, phường Sơn Giang thì phát hiện cổng và cửa vào nhà mở toang, không khóa.
Khi vào bên trong nhà thì thấy ông Tạo đã chết trong tư thế treo cổ tự tử ngay trước cửa phòng.
Theo một số người dân sinh sống xung quanh, ông Tạo sống với con trai, thường ngày cả hai hay xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.